Thưa quý vị và các bạn, trong năm chương trình vừa qua, chúng tôi đã điểm mặt những con nợ của nền kinh tế Việt Nam là.
Nhà máy sơ sợi Đình Vũ, các nhà máy bioethanol tại Phú Thọ, Quảng Ngãi và Bình Phước.
Bộ tứ của ngành sản xuất phân đạm là các nhà máy DAP Đình Vũ, DAP Lào Cai, Đạm Hà Bắc, Đạm Ninh Bình.
Nhà máy bột giấy Phương Nam tại Long An, công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Chương trình hôm nay xin nối tiếp chủ đề này qua việc điểm mặt một con nợ khác là Công ty Công nghiệp Tàu Thủy Dung Quất DQS.
Trong loạt bài 7 kỳ có tiêu đề chung là Những con nợ của nền kinh tế đăng trên báo Nhân dân từ ngày 18 tháng 10 đến ngày 24 tháng 10 năm 2000.
Sau khi được chuyển giao nguyên trạng từ Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin sang Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN đầu tháng 7 năm 2000.
Trong mắt nhiều người, công ty công nghiệp tàu thủy Dung Quất DQS đã được hồi sinh một cách ngoạn mục, đã hoàn thành bàn giao các con tàu đang đóng dở dang trước đó.
Năm 2015, DQS tiếp tục đóng mới hai tàu dịch vụ AHTS, đóng mới tàu chở dầu thô FSO Đại Hùng Queen 105.000 DWT, tàu Athena 104.000 DWT, tàu Mercury.
Tuy nhiên, ít người biết rằng con tàu DQS vẫn đang chờ nặng nợ nần, liên tục phát tín hiệu cấp cứu bởi số nợ phải trả lên tới gần 7.000 tỷ đồng, có nguy cơ chìm đắm bất cứ lúc nào.
Nhà máy đóng tàu Dung Quất được Vinashin khởi công xây dựng tại khu kinh tế Dung Quất, Quảng Ngãi vào năm 2000.
Trong khí thế sụp sôi đầu tư phát triển đại nhảy vọt thời Hoàng Kim.
Cả Vinashin biến thành một đại công trường với niềm lạc quan chói lóa, lãnh đạo Vinashin đã trình chính phủ bổ sung danh mục đầu tư hàng loạt các nhà máy đóng tàu, dài khắp từ mũi Cà Mau tới địa đầu Móng Cái.
Đầu năm 2007, chúng tôi có cuộc đi khảo sát thực tế tại nhiều nhà máy đóng tàu.
Thời điểm ấy, khu kinh tế Dung Quất, huyện Bình Sơn hãy còn rất hoang sơ, chỉ lác đác vài nhà máy quy mô nhỏ.
Trên vùng cát trắng khô cằn này, Vinasin đã đổ 575 tỷ đồng xây nên lâu đài DQS quy mô lớn và hiện đại nhất Việt Nam.
Một trong những nhà máy đóng tàu lớn nhất Đông Nam Á, có thể đóng các loại tàu trọng tải lên tới 400.000 DWT.
Với chiếc cầu cổng 450 tấn khổng lồ chuyên dụng của ngành đóng tàu vươn cao sừng sững trên nền cát trắng, DQS lúc đó được xếp vào hạng lớn nhất nhì trong khu kinh tế Dung Quất.
Nhà máy với quy mô công suất 600.000 tấn tàu một năm, có nghĩa là trong một năm DQS đủ năng lực hoàn thành đóng mới và bản giao 6 con tàu 104.000 DWT.
Tuy nhiên, bên trong hàng rào, ngoài chiếc cầu cổng và triền đà loại lớn để đóng tàu 100.000 DWT, cơ ngơi của DQS còn rất ngổn ngang.
Trên triển đà, tàu chở dầu thô Dung Quất 1 trọng tải 104.000 DWT.
Được khởi đóng đầu tiên tại DQS cách đó vài tháng, dự kiến hoàn thành hạ thủy vào tháng 3 năm 2000.
Tuy nhiên, do đầu tư không bài bản, nhân lực thiếu, con tàu này đã bị lỗi hẹn, không thể hoàn thành đúng hạn.
Để giúp DQS đóng tàu Dung Quất 1, Vinashin phải điều động hàng trăm công nhân ở các nhà máy đóng tàu Nam Triệu, Bạch Đằng, Phà Rừng vào hỗ trợ do nguồn nhân lực tại chỗ chưa kịp đáp ứng.
Kể từ khi đưa vào hoạt động năm 2006, cho đến thời điểm về PVN, các con tàu DQS đóng đều dở dang, không hạ thủy được chiếc nào.
Trong nhà máy, vật tư thiết bị vừa thừa vừa thiếu.
Thép tấm đóng tàu, máy móc thiết bị đặc trùng phục vụ đóng mới tàu được nhập khẩu vô tội vạ, không sử dụng hết, vứt bừa bãi trên cát.
Tuy thừa thãi vật tư thiết bị, song DQS lại thiếu hụt các thiết bị cơ khí chuyên dụng.
Xưởng sửa chữa điện, bộ phận đo lường và tự động hóa.
Hai hạng mục thiết yếu nhất là cầu tàu và đê chắn sóng cho ụ khô chưa được làm.
Sự đầu tư lôm côm này của Vinasin đã bị trả giá đắt ngay sau đó.
Cơn bão số 9 đầu tháng 7 năm 2009 gây triều cường, sóng lớn tràn vào ụ tàu số 1 của nhà máy gây ngập úng, hư hỏng toàn bộ thiết bị, thiệt hại 350 tỷ đồng.
Gánh nợ hơn 86.000 tỷ đồng.
Quá nặng nề đã khiến người khổng lồ chân đất sét Vinashin sụp đổ.
Theo kế hoạch tái cơ cấu được chính phủ phê duyệt, cùng nhiều nhà máy đóng tàu khác, DQS đã có cuộc chuyển rời về PVN.
Được tiếp thêm xăng dầu từ PVN, con tàu DQS lại lấy đà rẽ sóng ra khơi.
Song đáng tiếc.
Những di chứng để lại từ thời Vidasin chưa được chữa trị dứt điểm khiến DQS không thể vươn ra biển lớn như nhiều người lầm tưởng.
Mà ngày càng ngập trong nợ nần.
Sau khi chuyển giao nguyên trạng về PVN, được sự hỗ trợ của PVN, Liên doanh Việt Nga, Vietso Petro, VSP và Tổng công ty Cổ phần Vận tải Dầu khí PVTrans.
DQS đã hoàn thành và bàn giao các sản phẩm dang dở trước đó như tàu chở dầu Dung Quất 1 cho PV Trans.
Hoán cải, sửa chữa các tàu ba vì.
Chí Linh, tàu FSO VSP 01, giàn Tam Đảo 01.
Năm 2015, DQS tiếp tục đóng mới hai tàu dịch vụ đa năng AHTS 12.000 mã lực và xà lan nhà ở VSP 06 đóng mới tàu chở dầu thô FSO Đại Hùng Queen.
Năm 2016, DQS triển khai các dự án xà lan VSP 06, hai tàu AH.
Theo báo cáo đã được kiểm toán, sau khi nhận được hỗ trợ từ PVN về việc khoanh các khoản tính khấu hao trên số tài sản không sử dụng, tổng doanh thu năm 2014 và 2015 của DQS lần lượt đạt gần 917 tỷ đồng và hơn 1.000 tỷ đồng.
Tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp sau.